Công an tỉnh Bình Dương vừa tổ chức họp báo thông tin về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, làm 3 người trong một gia đình tử vong.
Thông tin tại buổi họp báo, Đại tá Trần Văn Chính, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Vào lúc 22 h ngày 24 tháng 4, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh được hung thủ gây ra vụ án trên.
Chính là Trần Trọng Luận, sinh năm 1985, trú tại khu phố Tân Ba, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên.
Luận sống trong căn nhà cách nhà nạn nhân hơn 100 mét. Luận là đối tượng chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng có biểu hiện nghiện ma túy, cờ bạc ở địa phương.
Theo điều tra ban đầu, ngày thường Luận hay qua quán nước của bà Cúc để uống cà phê.
Khi đến quán bà Cúc, Luận thường hay mở phim có nội dung không lành mạnh trên điện thoại để xem.
Nên bị bà Cúc và chị Nhi phàn nàn và có lần đuổi đi nơi khác.
Nghĩ là bà Cúc và chị Nhi coi thường mình nên Luận đã tức giận muốn trả thù.
Khoảng giờ ngày 24 tháng 4, Luận mang theo hung khí chuẩn bị trước gồm ba con dao, một cây mã tấu.
Đến dùng kẽm cột trái cửa của nhà trọ xung quanh rồi cậy mái tôn đột nhập vào nhà của bà Cúc.
Lúc này bà Cúc thức dậy và thấy vậy thì Luận lao tới dùng mã tấu chém bà Cúc.
Chết tại chỗ và tiếp tục dùng tay sát hại chị Nhi và cháu Ngân.
Sau khi gây án, đối tượng trở về nhà tắm, đi vứt hung khí nhằm xóa dấu vết.
Phi tăng vật chứng.
Để tránh bị phát hiện, trước khi gây án, Luận đã dùng dây kẽm buộc cửa nhà trọ.
Và các nhà dân xung quanh nạn nhân.
Qua công tác truy xét, thu thập chứng cứ, cơ quan điều tra xác định Luận là nghi can.
Nên mời về cơ quan công an để đấu tranh.
Qua làm việc, Luận cố tình quanh co chối tội nhưng cuối cùng đã khai nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ hung khí gây án.
Tại buổi họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã thưởng nóng 100 triệu đồng cho lực lượng công an tỉnh Bình Dương. Thưa quý vị và các bạn, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Huỳnh B, 61 tuổi, nguyên hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Ngô Mây.
Ở xã Vụ Bổn, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 14 năm tù giam.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2012 đến 2017, Huỳnh B là hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Ngô Mây.
Mặc dù không có khả năng xin việc làm và không có chức năng quyết định thi tuyển xét tuyển viên chức.
Nhưng Huỳnh B đã đưa ra thông tin gian dối là bản thân có thể.
Xin được vào làm việc tại trường Cao đẳng Sư phạm tỉnh Đắk Lắk và xin vào biên chế giáo viên trên địa bàn huyện.
Với thủ đoạn này, Huỳnh B đã nhận tiền của 14 trường hợp, chiếm đoạt tổng số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Công an tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa nhanh chóng truy bắt hai đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản.
Của khách du lịch nước ngoài trên địa bàn chỉ sau 20 giờ đồng hồ gây án.
Khoảng 22 h ngày 20 tháng 4.
Bà Dogaru Elena Otilia, quốc tịch Romania, điều khiển xe đạp lưu hành trên đường Hùng Vương theo hướng Nam Bắc.
Khi đi đến đoạn trước khách sạn Thi Hùng, phường 9, thành phố Tuy Hòa.
Thì bất ngờ bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô áp sát, giật lấy túi xách để trước giỏ xe rồi tăng ga tẩu thoát.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, nạn nhân của vụ án là người nước ngoài.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã phải triển khai đồng bộ biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng điều tra, làm rõ thủ phạm.
Sau khi nhận được tin báo, đặc biệt là tin báo có liên quan tới bị hại là người nước ngoài.
Thì với tinh thần trách nhiệm rất là cao, anh em lực lượng cảnh sát hình sự triển khai tất cả các phương án.
Khẩn trương điều tra xác minh và cùng với những cái thông tin mà bị hại cung cấp.
Xác định các vị trí mà đối tượng có thể di chuyển thì anh em liên tục cử các mũi trinh sát.
Xác minh từ các vị trí mà các đối tượng có thể di chuyển đến.
Thì đến chiều tối.
Cùng ngày thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa đã điều tra.
Làm rõ hai đối tượng và tiến hành thu hồi các tài sản để trao trả cho bị hại.
Thủ phạm của vụ án trên là Cao Đức Thắng, trú tại thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa.
Và Phạm Thanh Hậu, chú tại xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài.
Tối ngày 20 tháng 4, Thắng điều khiển xe mô tô chở Hậu xuống thành phố.
Xem có ai sơ hở thì cướp giật tài sản.
Sau khi giật được túi xách của bà Otilia, hai đối tượng lấy máy tính xách tay.
Điện thoại di động, 5 triệu 600 nghìn đồng tiền mặt.
Rồi đốt toàn bộ giấy tờ tùy thân của nạn nhân để phi tang.
Thực sự là tôi rất rất là vui sau khi mà bây giờ ngày hôm nay là nhận được lại được số cái tài sản mà mình đã bị mất.
Thật sự là tôi rất là cảm ơn các anh công an ở thành phố Tuy Hòa.
Các anh đã làm rất là nhiệt tình.
Và làm hết sức mình ngày hôm qua để di chuyển hết nơi này đến nơi khác để có thể tìm ra được đối tượng và tìm lại được cái số tài sản.
Và hôm nay thực sự là một ngày rất rất là hạnh phúc đối với tôi.
Và một lần nữa tôi xin cảm ơn các anh rất là nhiều.
Chúng tôi cảm thấy rằng là rất là vui bởi vì mình đã làm được một điều mà mang lại niềm vui cho người khác.
Mà đó không phải riêng vì công dân Việt Nam mà người nước ngoài.
Điều này làm cho chúng tôi cảm thấy là tự hào hơn với cái công việc.
Mà mình góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Tuy Hòa để làm tăng cái niềm tin của người dân cũng như là du khách nước ngoài khi đến địa bàn tỉnh Phú Yên.
Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Cao Đức Thắng và Phạm Thanh Hậu về hành vi cướp giật tài sản.
Đồng thời trao trả lại tài sản cho người bị hại.
Việc đẩy lùi các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản của người nước ngoài là trách nhiệm của mỗi người dân và toàn xã hội.
Điều đó sẽ góp phần xây dựng hình ảnh đất nước con người Việt Nam thông qua những kỷ niệm đẹp và ấn tượng tốt của du khách quốc tế mỗi khi đến Việt Nam.
Chính họ sẽ là những đại sứ du lịch truyền đi những thông điệp du lịch Việt Nam cho những du khách quốc tế sẽ đến Việt Nam trong tương lai.